trung tâm dự báo khí tượng thủy văn quốc gia cho biết
cao điểm của mùa nắng nóng năm nay sẽ xảy ra trong các tháng năm sáu bảy

trung tâm dự báo khí tượng thủy văn quốc gia cho biết
cao điểm của mùa nắng nóng năm nay sẽ xảy ra trong các tháng năm sáu bảy

mưa bão và áp thấp nhiệt đới sẽ xảy ra nhiều hơn ở bắc bộ và trung bộ

một số nơi như sơn la hòa bình có thể xuất hiện nắng nóng đến bốn mươi độ c
tại trung bộ nắng nóng gây gắt hơn đạt ba mươi chín bốn mươi độ có nơi bốn mươi một bốn mươi hai độ c
Như Sơn La, Hòa Bình có thể xuất hiện nắng nóng đến 40 độ C. Tại Trung Bộ, nắng nóng gay gắt hơn, đạt 39 40 độ, có nơi 41 42 độ C. Những nơi có thể xuất hiện nắng nóng gay gắt, nhiệt độ cao nhất trên 37 độ C.
Là khu vực Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình, Hà Nội.
và vùng núi từ Thanh Hóa đến Phú Yên, nhiệt độ có thể đạt 37 ba mươi tám độ. Các khu vực còn.
Lại sẽ phổ biến từ 35 đến 37 độ C. Đợt nắng nóng đầu tháng 5 tại Bắc Bộ hiện nay mới là đợt nắng.
Nóng trên diện rộng đầu tiên trong năm 2018, muộn hơn so với mọi năm, thường tháng 4 hàng năm đã.
Bắt đầu có nắng nóng. Nắng nóng năm 2018 xảy ra muộn do trong tháng 4, mưa tại Bắc Bộ và Bắc.
Trung Bộ xảy ra nhiều bởi không khí lạnh vẫn hoạt động khá đều đặn. Mỗi đợt không khí lạnh.
Dồn xuống lại mang theo mưa và khiến cho nhiệt độ không tăng cao.
Thưa quý vị, thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đã xuất hiện tình trạng thương lái.
Thu mua gốc thân rễ của cây hồ tiêu chết khô bất thường. Trước tình trạng này, một số người dân.
Đã chặt phá, đào rễ cây tiêu để bán cho thương lái. Điều này dẫn đến nhiều hệ lụy đáng tiếc.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Ông Đặng Quang Hải vừa chặt bỏ 1 hectare hồ tiêu.
Đào rễ bán được hơn 4 triệu đồng. Theo ông Hải, rễ tiêu trước đây chỉ vứt đi, nay lại bán được.
Việc này không có hại bởi phế phẩm này nếu không bán thì cũng đốt bỏ. Tuy nhiên, ông Hải cũng như.
Nhiều nông dân ở địa phương cho rằng tiêu già cỗi, năng suất giảm nên chặt bỏ để trồng mới chứ không.
Phải mục đích để bán rễ mà là cải tạo vườn. Đây cũng là điều được hội nông dân địa phương xác nhận.
Hội nông dân cũng đi sát với bà con nông dân về cái tình trạng mà bán rễ tiêu, nhưng mà thật sự là hội nông dân đến với bà con thì bà con phá những cái vườn già cỗi để phá trồng lại mới.
Và có một số bà con là chuyển đổi từ cây tiêu sang cây thanh long hay những cây ăn trái khác.
Theo Ủy ban nhân dân huyện Xuân Lộc, qua thống kê tại xã Xuân Thọ có 14 hộ cải tạo hơn 10 hectare tiêu.
Già cỗi, thu gom rễ hồ tiêu bán cho bốn thương lái, sau đó bán cho một doanh nghiệp ở thành phố Hồ Chí Minh.
Xuất sang Trung Quốc làm thuốc bắc. Trước việc lần đầu tiên trên địa bàn xuất hiện việc mua bán rễ hồ tiêu.
Địa phương đã nhanh chóng báo ngành chuyên môn để khuyến cáo người dân.
Qua khảo sát của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đồng Nai, hiện tình trạng mua bán rễ hồ tiêu.
Chỉ diễn ra ở xã Xuân Thọ, chưa xuất hiện ở những địa phương khác. Chúng tôi cũng có cái thông báo là đối với chính quyền các địa phương, cấp huyện, cấp xã thì tăng cường cảnh báo đối với bà con nông dân.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đồng Nai, việc thu mua rễ cây tiêu được thực hiện với mục đích không rõ ràng.
Có dấu hiệu bất thường. Điều này gây nguy cơ người dân chặt phá vườn tiêu để lấy rễ, đào trộm rễ tiêu đem bán và lây lan dịch bệnh cho cây tiêu trên địa bàn.
Đối với những vườn tiêu mà có dịch bệnh xảy ra mà chết mà người dân đào rễ tiêu lên thì chúng tôi cảnh báo là cố gắng thế nào chúng ta phải giám sát kỹ.
Để kẻo mà cái việc mà đưa rễ tiêu cây bệnh từ cái vùng này sang vùng khác thì dẫn đến cái nguy cơ là lây lan dịch bệnh nếu không quản lý chặt.
Cái thứ hai là đối với những cái vườn đó mà có thể là trước đây hoặc là trong môi trường trong đất nó tồn dư nhiều cái hóa chất.
Thì những cái sản phẩm mà nếu có mà sử dụng từ cái rễ tiêu đó thì cái nguy cơ mất an toàn thực phẩm cũng rất là cao.
Thành ra bà con cũng nông dân cũng rất là cảnh giác.
Như là cố gắng thế nào để mà giảm thiểu được cái nguy cơ này.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Đồng Nai cũng khuyến cáo mọi người khi phát hiện tổ chức cá nhân có giao dịch hoặc liên kết với người nước ngoài thu mua rễ gốc hồ tiêu.
Thì cần báo cho chính quyền địa phương.
Bên cạnh đó, chính quyền các địa phương cần tăng cường tuyên truyền giúp người dân hiểu thương lái có thể sẽ mua cả gốc.
Thân cây hồ tiêu khô để đem băm làm thành bột trộn với tiêu xay gia vị.
Đây là điều nguy hiểm gây hại cho sức khỏe người sử dụng.
Chuyển sang các thông tin quốc tế.
Quốc tế phản ứng trước việc Mỹ chuyển đại sứ quán đến Jerusalem.
Thủ tướng Anh khẳng định cam kết với thỏa thuận hạt nhân Iran.
Thưa quý vị, hôm nay Mỹ sẽ chính thức tổ chức lễ khai trương trụ sở đại sứ quán mới.
Đúng vào dịp kỷ niệm 70 năm quốc khánh của Israel.
Đây là quyết định đã gây ra sự tranh cãi trên toàn thế giới trong thời gian vừa qua.
Phần lớn đại sứ các nước được mời đã từ chối tham dự sự kiện này.
Người Palestine cũng sẽ tổ chức cuộc tuần hành quy mô lớn để bày tỏ sự phản đối.
Tel Aviv cũng đã gửi giấy mời tham dự sự kiện khai trương tới phái bộ ngoại giao của 86 nước tại Israel.
Tuy nhiên, chỉ có 33 nước xác nhận sẽ tham dự.
Các nước nhấn mạnh rằng cần có một thỏa thuận hòa bình toàn diện để quyết định tình trạng hiện tại của Jerusalem.
Và bất kỳ bước đi ngoại giao về việc di chuyển đại sứ quán tới đây có thể gây tổn hại tiến trình này.
Liên minh châu Âu EU cũng đã lên tiếng phản đối quyết định chuyển đại sứ quán của Mỹ đến Jerusalem.
Và hầu hết đại sứ EU ở Israel sẽ không dự lễ khai trương.
Cùng ngày, Nhật Bản và Iran đưa ra quan ngại về động thái của Mỹ sẽ thổi bùng lên những căng thẳng tại Trung Đông.
Đồng thời tuyên bố các vấn đề tranh cãi và quy chế của Jerusalem phải được giải quyết thông qua đàm phán giữa người Israel và Palestine.
Trong khi đó, người dân Palestine hết sức giận dữ trước động thái này của Mỹ.
Theo quan điểm của chúng tôi, những gì Mỹ đã và đang làm đã chấm dứt vai trò người hòa giải hòa bình mà nước này đã cố gắng thực hiện từ năm 1991 cho tới nay.
Chúng tôi phản đối quyết định này, nó không vì lợi ích của người dân Palestine cũng như hòa bình giữa Israel và Palestine.
Trong ngày hôm nay, người Palestine dự kiến cũng sẽ tổ chức một cuộc biểu tình quy mô lớn tại dải Gaza, khu vực gần biên giới với Israel để phản đối buổi lễ.
Buổi lễ chính thức dự kiến diễn ra vào lúc 4 giờ chiều theo giờ địa phương, tức 20 giờ theo giờ Hà Nội.
Tổng thống Mỹ Donald Trump sẽ không tham dự trực tiếp sự kiện này.
Thay vào đó, Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ John Sullivan sẽ dẫn đầu phái đoàn của Mỹ, trong đó con gái và con rể.
Kiêm cố vấn thân cận của Tổng thống Mỹ Donald Trump là Ivanka Trump và Jared Kushner tham dự.
Thủ tướng Anh Theresa May đã có cuộc điện đàm với Tổng thống Iran Hassan Rouhani, khẳng định London cùng các đối tác châu Âu vẫn cam kết duy trì thỏa thuận này.
Và Tehran cần tiếp tục thực hiện các nghĩa vụ theo thỏa thuận.
một người phát ngôn của thủ tướng iran hassan rouhani nói rằng
Thủ tướng cho rằng an ninh quốc gia của cả Anh và Iran đều có liên quan tới việc duy trì thỏa thuận.
Đồng thời hoan nghênh việc Tổng thống Hassan Rouhani công khai cam kết tuân thủ các điều khoản trong thỏa thuận.
Theo người phát ngôn này, hai nhà lãnh đạo cũng nhất trí rằng Anh và Iran cần tiếp tục đối thoại.
Và hướng tới cuộc họp ngoại trưởng các nước Anh, Đức, Pháp và Iran tại Bruxelles vào ngày 15 tháng 5 tới.
Hiện Ngoại trưởng Iran Mohammed Javad Zarif đang có chuyến công du nước ngoài nhằm tìm cách bảo vệ thỏa thuận hạt nhân lịch sử này.
Ông đã tới Bắc Kinh vào ngày 13 tháng 5 trước khi đến Moscow và Bruxelles trong những ngày tới.
Trong khi đó, Bộ Thống nhất Hàn Quốc cho biết hai miền Triều Tiên dự kiến sẽ tiến hành các cuộc đàm phán cấp cao trong tuần này.
Để thảo luận về cách thúc đẩy thỏa thuận đã được ký kết trong cuộc gặp thượng đỉnh lần thứ ba vừa qua.
Phát biểu tại họp báo thường kỳ, người phát ngôn Bộ Thống nhất Hàn Quốc Baek Tae-hyun nêu rõ.
Cuộc tham vấn giữa hai miền Triều Tiên vẫn đang diễn ra và dự kiến cuộc gặp sẽ diễn ra trong tuần này.
Cuộc gặp trên sẽ tập trung thảo luận các biện pháp thực hiện các thỏa thuận giữa Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un tại hội nghị thượng đỉnh lịch sử ngày 27 tháng 4 vừa qua ở làng đình chiến Panmunjom.
Hai nhà lãnh đạo đã ra một tuyên bố chung, theo đó nhất trí ngừng mọi hành động thù địch.
Mở một văn phòng liên lạc chung tại Kaesong và nỗ lực hợp tác kinh tế.
Hai nhà lãnh đạo cũng nhất trí tổ chức một cuộc đoàn tụ các gia đình ly tán trong cuộc chiến tranh Triều Tiên.
Nhân dịp kỷ niệm ngày giải phóng 15 tháng 8 tới.
Đã có thêm một vụ nổ nữa xảy ra gần đồn cảnh sát ở thành phố Surabaya của Indonesia.
Vụ nổ được xác định là do bốn đối tượng đánh bom liều chết thực hiện và đã tử vong.
Indonesia đã nâng báo động an ninh lên mức cao nhất ở nước này.
Cảnh sát tỉnh Đông Java cho biết bốn đối tượng đi trên hai chiếc xe máy cùng với một bé gái khoảng 8 tuổi.
Đã thực hiện vụ tấn công liều chết nhằm vào trụ sở cảnh sát tại Surabaya vào sáng nay.
Khiến ít nhất 10 người bị thương, trong đó có 4 cảnh sát và 6 dân thường.
Cả bốn tên khủng bố đều đã thiệt mạng tại hiện trường.
Còn bé gái 8 tuổi sống sót sau vụ việc đã được đưa tới bệnh viện.
Hiện chưa có nhóm tổ chức hay cá nhân nào nhận trách nhiệm tiến hành vụ việc này.
Đây là vụ tấn công mới nhất tại thành phố Surabaya, tỉnh Đông Java.
nơi hôm qua đã có ít nhất 13 người thiệt mạng và hàng chục người khác bị thương.
Trong các vụ đánh bom liều chết liên tiếp nhằm vào ba nhà thờ.
Ngay sau các vụ đánh bom liên hoàn, Indonesia đã nâng cảnh báo an ninh lên mức báo động cao nhất.
Tại nhiều thành phố và khu vực lớn như thủ đô Jakarta, Riau, Đông Java và hòn đảo du lịch Bali.
Tổng thống Indonesia Joko Widodo đã lên án các hành động bạo lực đẫm máu trên.
Đồng thời cam kết thúc đẩy thông qua một dự luật chống khủng bố mới.
Nhằm chiến đấu hiệu quả với các mạng lưới khủng bố Hồi giáo cực đoan ở nước này.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.